Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã đến thăm và chúc Tết cán bộ tuyên giáo cơ sở tại Đồng Nai.
Tại huyện Nhơn Trạch, đồng chí Võ Văn Thưởng đã đến thăm và chúc Tết một số gia đình ở xã Phú Thạnh, Phú Hữu.
Tại đây, đồng chí đã ân cần thăm hỏi tình hình công tác tại địa phương và nhấn mạnh.
Công tác tuyên giáo ở cơ sở, công việc rất nhiều, do đó cán bộ tuyên giáo cần tập trung.
Hướng tới những việc làm cụ thể, đi thẳng vào vấn đề người dân quan tâm.
Vì cơ sở là nơi gần dân, sát dân nhất.
Công tác tuyên giáo phải nắm bắt được tâm tư, nguyện vọng của dân để tuyên truyền cho dân hiểu.
Dân tin và chung sức, chung lòng thực hiện thắng lợi các mục tiêu kinh tế xã hội địa phương đưa ra.
Đồng chí cũng nhấn mạnh ở cấp xã cần đặc biệt chú trọng đến công tác xây dựng Đảng.
Những khó khăn, vướng mắc, trăn trở của người dân phải trở thành nội dung sinh hoạt.
Bàn bạc của cấp ủy, tri bộ và các ban ngành của xã.
Có như vậy, người dân mới thấy việc của Đảng cũng chính là của dân.
Mối quan hệ giữa Đảng và dân càng gắn bó mật thiết hơn.